các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tin Business Insider, tiến sĩ Dean cho biết các quốc gia theo dõi những biến thể mới bằng cách gửi các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân mắc COVID-19.
Tới các phòng xét nghiệm để giải mã trình tự gen của chúng.
Tuy nhiên, tiến sĩ Dean cho rằng rất nhiều phòng thí nghiệm tại Mỹ đã giảm bớt nỗ lực giải trình tự gen của các ca mắc COVID-19.
Trong bối cảnh hầu hết số ca mắc mới thời gian qua đều nhiễm biến thể Delta.
Theo bà, thực tế này đã khiến Mỹ không giải trình tự gen đủ để phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Tiến sĩ Dean cho biết thêm, thông tin tính toán dựa trên một số giả định, trong đó có hoạt động di chuyển quốc tế.
Bà không nghi ngờ gì về thực tế đã có những trường hợp nhiễm biến thể Omicron ở Mỹ, đồng thời ước tính con số này hiện là khoảng 2.000 ca.
Nhận định trên được đưa ra sau khi cố vấn y tế của Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci, cho biết.
Ông sẽ không ngạc nhiên nếu biến thể Omicron đã xâm nhập Mỹ thông qua đường hàng không.
Tuy nhiên, các ý kiến trên trái ngược với thông báo cập nhật của Trung tâm Kiểm soát.
và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ rằng không có bằng chứng về Omicron tại nước này.
Và biến thể Delta chiếm tới 99,9% trong tổng số ca mắc COVID-19 đã được giải trình tự gen tại Mỹ.
Trả lời phỏng vấn báo giới hôm ngày 29 tháng 11 vừa qua, Giám đốc CDC tiến sĩ Rochelle Walensky nhấn mạnh cơ quan chức năng.
Đang tích cực tìm kiếm biến thể Omicron tại Mỹ.
Hệ thống giám sát biến thể của nước này cho thấy Washington có thể phát hiện một cách đáng tin cậy các biến thể mới.
Từ Alpha hồi đầu năm.

và biến thể delta chiếm tới chín mươi chín chín trong tổng số ca mắc covid mười chín đã được giải trình từ gen tại mỹ
trả lời phỏng vấn báo giới hôm hai mươi chín tháng mười một vừa qua giám đốc cdc tiến sĩ rochelle qualensky nhấn mạnh cơ quan chức năng

trả lời phỏng vấn báo giới hôm hai mươi chín tháng mười một vừa qua giám đốc cdc tiến sĩ rochelle qualensky nhấn mạnh cơ quan chức năng

trả lời phỏng vấn báo giới hôm hai mươi chín tháng mười một vừa qua giám đốc cdc tiến sĩ rochelle qualensky nhấn mạnh cơ quan chức năng